Hàn Quốc, thị trường xuất khẩu tôm lớn thứ năm của Việt Nam sẽ áp dụng việc kiểm dịch gắt gao đối với 5 loại bệnh trên mặt hàng tôm đông lạnh xuất khẩu kể từ ngày 1 tháng 4 năm 2017.
Quy định mới này sẽ là thử thách vô cùng khó khăn mà ngành tôm của Việt Nam phải đối mặt trong thời gian tới.
Theo quy định mới có hiệu lực từ ngày 1 tháng 4 của Hàn Quốc, các mặt hàng tôm ướp lạnh, tôm đông lạnh, trừ tôm đã qua chế biến xử lý nhiệt.
Và các loại thủy sản sống khai thác tự nhiên xuất khẩu sang nước này trước khi thông quan sẽ bắt buộc phải thực hiện lấy mẫu kiểm dịch với tần suất giám sát 10% tổng số lô hàng nhập khẩu.
Loại bệnh trên, các đối tượng sản phẩm tôm sú, tôm thẻ chân trắng sẽ bị Hàn Quốc lấy mẫu kiểm tra bao gồm bệnh đốm trắng, tàu ra, đầu vàng, hoại tử dưới vỏ và cơ quan tạo máu, bệnh hoại tử cơ.
Quy định mới của phía Hàn Quốc chỉ yêu cầu trên sản phẩm tôm NK phải không bị dương tính với 5 loại bệnh trên.
Không bắt buộc kiểm tra, giám sát dịch bệnh ở cơ sở nuôi tại Việt Nam.